Đến nạn buôn bán cô dâu phát triển mạnh. Ở một đất nước mà trẻ em gái bị coi như là một gánh nặng tài chính, thêm vào đó là quan niệm truyền thống không còn tôn trọng phụ nữ, tập tục con cái phải có của hồi môn đã ăn sâu bám rễ trong xã hội, thì đương nhiên là nhiều người không muốn sinh con gái.
Sự nghèo đói ở các vùng quê cũng là nguyên nhân dẫn đến nạn buôn bán cô dâu.
Bạn có thể tưởng tượng ở những làng quê nghèo ở Assam, vào mùa mưa lũ nước sông dâng lên, đất trồng trọt không còn. Người dân ở đây cũng.
Mất hết hy vọng, không có bất kỳ sự hỗ trợ về tài chính nào.
Đối với nhiều gia đình, việc gả bán con gái là giải pháp duy nhất.
Những kẻ môi giới cũng lợi dụng điểm yếu này của các gia đình để trục lợi.
Nạn buôn bán cô dâu vì thế mà xảy ra phổ biến.
Theo kết quả điều tra từ 1.300 ngôi làng ở Haryana và Rajasthan, trong 3 năm trở lại đây, có sự gia tăng 30% số lượng phụ nữ bị dụ dỗ hoặc ép buộc hôn nhân.
Hoạt động buôn bán cô dâu ngày càng sôi động ở các bang Haryana, Punjab.
Đây là những khu vực có tỷ lệ chênh lệch giới tính cao nhất cả nước.
Lợi dụng tình trạng này, những kẻ buôn bán người đã bắt cóc phụ nữ từ các bang khác và bán cho đàn ông ở Haryana.
Kinh doanh cô dâu được chứng minh là nghề mang lại thu nhập hấp dẫn.
Nhiều người dân địa phương đã trở thành người môi giới, tìm nguồn cung cấp phụ nữ cho các gia đình có nhu cầu.
Trong 10.000 hộ thuộc 92 thôn ở Haryana, có đến 9.000 phụ nữ được mua từ các làng nghèo thuộc.
Tiểu bang khác.
Nhiều phụ nữ ở Haryana bị bán đi bán lại nhiều lần.
Họ bị gọi là paro, một từ miệt thị dùng để chỉ những phụ nữ bị mua bán như súc vật.
Thanh niên nghèo thì không thể lấy được vợ.
Hơn nữa các cô gái trong làng cũng bị gả bán hết rồi.
Vì thế tôi phải tìm vợ ở nơi khác.
Bố mẹ tôi không nói cho tôi biết là đã mua cô ấy bao nhiêu tiền.
Thực tế cho thấy hôn.
Nhân của những phụ nữ bị mua bán là cuộc sống của nô lệ thời hiện đại.
Báo cáo của Liên Hợp Quốc cho biết hàng ngàn phụ nữ Ấn Độ đã bị lạm dụng, sử dụng như nô lệ và cuối cùng thường bị bỏ rơi.
Từ thân phận cô dâu bị gả bán đến nô lệ thời hiện đại là khoảng cách rất gần.
Mulesa bị người dì đã nuôi cô gả bán cho một người đàn ông 70 tuổi khi cô chỉ mới 12 tuổi.
Tôi đã cố bỏ trốn, nhưng anh ta bắt tôi lại và nói rằng tôi phải ở lại.
3 năm sau, chồng của Mukesa qua đời và cô lại bị gả bán một lần nữa.
Nhưng cuộc sống với người chồng thứ hai không được may mắn như lần trước.
Anh ta không cho tôi ăn, anh ta lôi tôi ra cánh đồng và tống bùn vào miệng tôi, rồi sau đó đánh tôi.
Những cô dâu này không được chấp nhận là một thành viên trong gia đình nhà chồng.
Một vụ mùa, người lao động ở địa phương có thể kiếm được 140 đô la Mỹ, nhưng những cô dâu được mua với giá 100 đô la Mỹ và mất cả cuộc đời.
nếu không làm việc cô dâu sẽ bị bắt
Cô có thể bị bán lại và điều này không có gì khác biệt với cuộc sống của một nô lệ.
Không ít người đã trở thành nô lệ tình dục trong gia đình nhà chồng.
Chạy trốn khỏi người chồng độc ác, Muleksa đã tìm được sự bảo vệ từ ngôi nhà an toàn của cảnh sát địa phương.
Và đang chờ cơ hội ra tòa để tố cáo chồng của mình.
Mặc dù điều đó không hề dễ dàng, cảnh sát địa phương đã tìm tới nhà người chồng thứ hai của cô.
Con trai bà đâu rồi?
Nó đi làm ăn xa rồi.
Bà đừng nói dối tôi, nếu không tôi sẽ bắt bà đi đấy.
Anh ta đi đâu chắc là bà phải biết chứ.
Tôi không biết.
Lần cuối anh ta gọi điện về cho bà là khi nào?
Nói dối, vợ anh ta khai là anh ta đã đánh đập cô ấy cách đây không lâu.
Chúng tôi phát hiện ra là vợ trước của anh ta cũng đã bỏ đi và để lại cho anh ta bốn đứa con.
Chị ta đang ở Mulesha và có thể anh ta cũng đang ở đó.
Chúng tôi sẽ phải bắt được anh ta.
Càng sớm càng tốt.
Mulesa nằm trong số ít những cô dâu may mắn cùng cảnh ngộ, tuy nhiên rất khó nói về tương lai sau này của cô. Back on the road, and this time the place at home.
Tỷ lệ kết án rất thấp với các trường hợp buôn bán cô dâu vì hệ thống luật pháp phân tán không đủ mạnh.
Một vụ án bắt cóc buôn bán cô dâu có khi mất đến 5 năm để truy tố.
Rất khó tìm kiếm sự hợp tác của cảnh sát liên bang hoặc nạn nhân ra tòa làm chứng. Phần lớn đường dây buôn bán cô dâu hoạt động bí mật và điều hành theo kiểu truyền miệng. Các giao dịch đều được thực hiện qua điện thoại hay người môi giới. Cô dâu được định giá tùy theo tuổi và ngoại hình. Tiền được người bán và người mua chia cho trung gian.